Thông cáo báo chí kỳ họp 17 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Thưa quý vị, từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 9 năm 2017 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 17.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Một lá mã về kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng và một số cá nhân.
một nhỏ ban thường vụ thành quỳ đà nẵng nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Có các vi phạm khuyết điểm sau.
Chấp hành chưa nghiêm nguyên tắc sinh hoạt Đảng, tự phê bình và phê bình.
Vi phạm quy định số 42 của Ban Bí thư về nhiệm vụ và quan hệ công tác.
Của Thường trực Tỉnh ủy, Thành ủy và quy chế làm việc của Thành ủy.
Đã làm ảnh hưởng đến vai trò lãnh đạo và sức chiến đấu của Ban Thường vụ Thành ủy.
Việc xem xét quyết định luân chuyển, bổ nhiệm một số cán bộ.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Và các quy định của Đảng.
Không nghiêm túc thực hiện thông báo kết luận số 156 của Bộ Chính trị.
Và thông báo số 558 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Trong việc khắc phục vi phạm về công tác quản lý, sử dụng đất đai.
Đã ra một số quyết định không đúng thẩm quyền, không đúng pháp luật.
Có nội dung liên quan đến việc cho doanh nghiệp sử dụng đất công sản.
Triển khai dự án.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát lĩnh vực quản lý đất đai.
Trật tự đô thị trên địa bàn thành phố.
Để xảy ra nhiều vi phạm.
Gây bức xúc trong nhân dân.
Quyết định chủ trương cho chỉ định thầu 4 trên 6 dự án xây dựng trụ sở.
Các cơ quan vi phạm luật đấu thầu.
Đồng ý tiếp nhận sử dụng xe ô tô cho doanh nghiệp biếu, tặng sai quy định.
Đồng chí Nguyễn Xuân Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Có các vi phạm khuyết điểm sau.
Với cương vị là người đứng đầu thành ủy.
Đồng chí chịu trách nhiệm chính về những vi phạm, khuyết điểm.
Của Ban Thường vụ Thành ủy.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Và các quy định của Đảng, Nhà nước về công tác cán bộ.
Chủ trì xem xét quyết định một số nhân sự có biểu hiện áp đặt.
Trực tiếp chỉ đạo nhiều công việc cụ thể của chính quyền.
Những việc làm của đồng chí đã gây phân tâm.
Ảnh hưởng đến sự đoàn kết, thống nhất của Ban Thường vụ Thành ủy.
Kê khai sử dụng băng cấp không đúng quy định.
Thiếu trung thực, vi phạm tiêu chuẩn cấp ủy viên.
Và quy định những điều đảng viên không được làm.
Thiếu gương mẫu.
Trong việc nhận sử dụng xe ô tô.
Do doanh nghiệp biếu tặng.
Và sử dụng hai nhà ở của doanh nghiệp.
Gây dư luận xấu trong xã hội.
Đồng chí Huỳnh Đức Thơ, Phó Bí thư Thành ủy.
Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Có các vi phạm khuyết điểm sau.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm.
Của Ban Thường vụ Thành ủy.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Với trách nhiệm đứng đầu Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đồng chí chịu trách nhiệm chính.
Về những vi phạm khuyết điểm.
Trong công tác quản lý đất đai.
Và trật tự đô thị.
Chưa chủ động đề xuất với Ban Thường vụ Thành ủy.
Nhân sự ở một số cơ quan chính quyền thành phố.
Thuộc diện Ban Thường vụ Thành ủy.
Quản lý theo quy định.
Những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy.
đà nẵng nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Đồng chí Nguyễn Xuân Anh.
Và đồng chí Huỳnh Đức Thơ.
Là nghiêm trọng, làm ảnh hưởng xấu.
Đến uy tín của tổ chức Đảng và cá nhân.
Gây bức xúc trong cán bộ đảng viên.
Và nhân dân đến mức phải xem xét.
Thi hành kỷ luật Đảng.
Hai La Mã.
Về kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu.
Vi phạm đối với Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và đồng chí Phạm Thế Dũng.
Nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư.
Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Một nhỏ, đối với Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai.
nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Vi phạm quy chế làm việc của tỉnh ủy.
Của ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và các quy định của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Trong lãnh đạo, chỉ đạo một số hoạt động.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Vi phạm quy định về công tác tổ chức cán bộ.
Đề nghị quy hoạch bổ nhiệm.
Một số nhân sự không đủ tiêu chuẩn.
Điều kiện không đúng quy định.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Thiếu trách nhiệm để Ủy ban nhân dân tỉnh.
Có nhiều vi phạm khuyết điểm như.
Giao đất cho thuê đất khi chưa có quy hoạch.
Không tổ chức đấu giá.
Vi phạm luật đất đai.
Gây thất thu ngân sách nhà nước.
Quản lý đầu tư xây dựng một số dự án.
Từ nguồn ngân sách nhà nước.
Vi phạm luật đấu thầu, luật xây dựng.
Quyết định mở 5 cửa khẩu phụ.
Lối mở biên giới.
Vi phạm nghị định của chính phủ.
Đối với Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Và quy chế làm việc của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân.
Tỉnh, thiếu kiên quyết trong lãnh đạo.
Chỉ đạo, chấn chỉnh những vi phạm.
Khuyết điểm của Ủy ban nhân dân tỉnh.
nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Gia hạn hoạt động cửa khẩu phụ.
Lối mở biên giới.
Vi phạm quy định của chính phủ.
Đối với đồng chí Phạm Thế Dũng.
nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm.
Khuyết điểm của Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai.
nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc của tỉnh ủy.
Và quy chế làm việc của Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Vi phạm quy định số 51.
Và quy định số 231 của Ban Bí thư.
Về quan hệ lãnh đạo, chỉ đạo.
Của tỉnh ủy, thành ủy.
Và các đảng đoàn, ban cán sự đảng.
Vi phạm trong chỉ đạo.
Quyết định giao đất, cho thuê đất không qua đấu giá.
Và quyết định đầu tư.
Các dự án sử dụng ngân sách nhà nước.
Khai thác mỏ, mở các cửa khẩu phụ.
Lối mở biên giới không đúng quy định.
Của Chính phủ.
Thiếu gương mẫu trong việc đề nghị bổ nhiệm.
Một số người thân không đủ tiêu chuẩn, điều kiện.
Những khuyết điểm vi phạm.
Của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai.
nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Và đồng chí Phạm Thế Dũng.
Là nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, nhà nước.
Gây bức xúc trong cán bộ đảng viên.
Và nhân dân đến mức phải thi hành kỷ luật.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Yêu cầu Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Và đồng chí Võ Ngọc Thành.
Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc.
Ba La Mã.
Xem xét thi hành kỷ luật đối với.
Ban Thường vụ Đảng ủy và một số thành viên.
Hội đồng thành viên Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem.
Vi phạm khuyết điểm.
Của Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn năm hai nghìn mười
Và một số cá nhân.
Như đã kết luận.
Tại kỳ họp thứ 16.
Của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Gồm đồng chí Nguyễn Anh Dũng.
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ.
Khối doanh nghiệp trung ương.
Bí thư Đảng ủy.
Chủ tịch Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Quốc Tuấn.
Nguyên Bí thư Đảng ủy.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng công ty.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
Đồng chí Đỗ Quang Chiêu.
Nguyên Bí thư Đảng ủy.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng công ty.
Đồng chí Đỗ Duy Phi.
Nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
Nguyên Tổng Giám đốc Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Nhận thấy những vi phạm khuyết điểm.
Của Ban Thường vụ Đảng ủy Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
các nhiệm kỳ hai nghìn năm hai nghìn mười
Và các đồng chí nêu trên là nghiêm trọng.
Căn cứ quy định số 1.
Của Bộ Chính trị.
Về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
Thi hành kỷ luật cách tất cả.
Các chức vụ trong Đảng.
Đối với đồng chí Nguyễn Quốc Tuấn.
Kỷ luật cảnh cáo đối với.
Đồng chí Đỗ Quang Chiêu và đồng chí Đỗ Duy Phi.
Đề nghị Ban Bí thư xem xét.
Thi hành kỷ luật.
Đối với đồng chí Nguyễn Anh Dũng.
Yêu cầu Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương.
Xem xét thi hành kỷ luật.
Đối với Ban Thường vụ Đảng ủy.
Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
các nhiệm kỳ hai nghìn năm hai nghìn mười
Bốn La Mã.
Xem xét thi hành kỷ luật.
Một số cá nhân thuộc cơ quan thường trực.
Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét.
Các vi phạm khuyết điểm của một số cá nhân.
Thuộc cơ quan thường trực Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ.
Như đã kết luận tại kỳ họp thứ 16.
Của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Gồm đồng chí Nguyễn Phong Quang.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Bí thư Đảng ủy.
Nguyên Phó trưởng ban thường trực.
Nguyên thủ trưởng cơ quan thường trực Ban chỉ đạo.
Đồng chí Nguyễn Quốc Việt.
Bí thư Đảng ủy, Phó trưởng Ban chỉ đạo.
Đồng chí Nguyễn Thanh Hải.
Nguyên ủy viên chuyên trách.
Nguyên Chánh Văn phòng Ban Chỉ đạo.
Đồng chí Nguyễn Văn Út.
Tránh văn phòng Ban chỉ đạo.
Đồng chí Lê Thị Thu Hằng.
Nguyên kế toán trưởng.
Đồng chí Sơn Thị Quanh Ni.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Nhận thấy những vi phạm khuyết điểm.
Của các đồng chí nêu trên.
Đã gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng.
Của ban chỉ đạo gây dư luận bức xúc.
Trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Căn cứ quy định số 1.
Của Bộ Chính trị về xử lý.
Kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành.
Kỷ luật khai trừ đối với các đồng chí.
Nguyễn Thanh Hải, Lê Thị Thu Hằng.
Kỷ luật cảnh cáo đối với các đồng chí.
Nguyễn Quốc Việt, Nguyễn Văn Út.
Kỷ luật khiển trách đối với đồng chí Sơn.
Đề nghị Ban Bí thư xem xét.
Thi hành kỷ luật đối với đồng chí.
Nguyễn Phong Quang.
Năm La Mã.
Xem xét kết luận kiểm tra tài chính Đảng.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông.
Có một số vi phạm khuyết điểm.
Trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức.
Thực hiện công tác tài chính Đảng.
Buông lỏng quản lý, không chỉ đạo.
Các cơ quan chức năng kiểm tra, giám sát.
Việc đầu tư xây dựng kho lưu trữ.
Của tỉnh để xảy ra vi phạm.
Khuyết điểm nghiêm trọng trong quá trình thực hiện.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Và Thường trực Tỉnh ủy Đắk Nông.
Nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm sâu sắc.
Xem xét xử lý kỷ luật Đảng.
Theo thẩm quyền đối với các cá nhân.
Có vi phạm trong quá trình xây dựng.
Kho lưu trữ, tiến hành kiểm điểm trách nhiệm.
Đề xuất hình thức xử lý.
Theo quy định của Đảng.
Đối với đồng chí Nguyễn Văn Thử.
Nguyên Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Báo cáo Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét.
Báo cáo kết quả giám sát.
Đối với Thường trực Tỉnh ủy Lào Cai.
Và một số cá nhân.
Kiểm tra tài chính Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Kon Tum.
Kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ.
Kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật.
Trong Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Sóc Trăng.
Qua kiểm tra, giám sát.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chỉ ra.
Những ưu điểm, hạn chế, khuyết điểm.
Và yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng.
Rút kinh nghiệm, sớm có các.
Biện pháp khắc phục, sửa chữa.
Trong thời gian tới.
La Mã. Cũng tại kỳ họp này.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét.
Giải quyết tố cáo, giải quyết khiếu nại.
Kỷ luật Đảng đối với 4 trường hợp.
Theo thẩm quyền. Hết thông cáo.